Câu hỏi tiếp theo thì cho phép Việt Tú xin được chia sẻ và cũng như là giao lưu cùng với lại Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Lâm.
Vừa rồi thì chúng ta có thể thấy là bác sĩ Thanh Huyền cũng như là bác sĩ Kiều Đình Hùng đã vừa chia sẻ rồi.
Chúng ta có thể thấy được về một cái bức tranh khái quát về bệnh thoái hóa khớp và cột sống.
Vậy thì sau khi nghe những thông tin trên thì sẽ có rất nhiều người quan tâm về vấn đề dinh dưỡng.
Thì lúc này đây thì xin mời bác sĩ Nguyễn Thị Lâm có thể cho biết là những người mắc bệnh liên quan đến khớp và cột sống.
Cột sống thì nên bổ sung các loại thực phẩm nào hàng ngày?
Chúng ta thì chúng tôi nghĩ rằng chế độ ăn thì có các thực phẩm tự nhiên.
Ở đây thì chúng ta thấy rằng có thể chọn những cái sản phẩm mà giàu canxi.
Thì đứng đầu chúng tôi cũng khuyến cáo là từ sữa và các chế phẩm từ sữa là giàu canxi.
Nhưng mà cũng tiếc là cái người trưởng thành Việt Nam chúng ta thực ra là ít.
Có thói quen uống sữa và Việt Nam thì vẫn hay quan điểm là sữa là chỉ cho người bệnh, người ốm hay trẻ nhỏ.
Chứ còn đúng ra người trưởng thành chúng ta thì nhu cầu canxi cũng cần đến 800 mg một ngày.
Mà những cái nghiên cứu của Viện Dinh dưỡng thì canxi Việt Nam trong khẩu phần mới được 50% nhu cầu khuyến nghị.
Thế mà ai không có thói quen uống sữa thì rõ ràng là chúng ta thiếu canxi.
Thế canxi cũng có trong rau xanh, trong quả chín, trong một số các cái như tôm cá nhỏ.
Kho nhừ ăn cả xương.
Chế độ ăn nữa mà tôi thấy quan trọng đó là chúng ta phải ăn đủ chất đạm.
Mà đạm ở đây thì chúng ta cân đối giữa đạm động vật và đạm thực vật.
Đạm động vật từ thịt cá, trứng sữa và thực vật thì có trong đậu phụ, đậu đỗ.
Thì Việt Nam chúng ta có khi lại ăn quá nhiều thịt.
Thực tế thì ăn thịt nhiều mà lại ít ăn đậu phụ, đậu đỗ thì nó cũng không cân đối.
Rồi chúng ta thấy rằng chế độ ăn cần có.
Vitamin C. Vitamin C thì cũng là yếu tố để giúp tạo colagen cho khớp cũng rất là cần.
Và vitamin C thì có nhiều trong các loại quả chín và Việt Nam cũng rất là sẵn các cái quả chín.
Rau xanh thì thực ra cũng giàu vitamin C nhưng chúng ta chế biến thì cũng mất đến 70%.
Ngoài ra thì tôi nghĩ rằng cũng có thể chọn thêm các thực phẩm bổ sung mà giàu như là vitamin D, vitamin K2.
Rồi chondroitin, rồi glucosamine.
Thì đây là những yếu tố mà cũng giúp cho để mà cái tạo cho cái tổ chức khớp được có nhiều dịch, được trơn tru và cũng giảm được cái yếu tố là viêm khớp.
Nhưng ở đây thì tôi cũng thấy một điểm nữa mà quan trọng, đó là chúng tôi thấy rằng việc tập luyện thể dục thể thao cũng giúp cho tăng cái khối cơ.
Chính khi mà cái khối cơ nó tăng thì nó cũng đỡ trọng lượng cho các khớp và chúng ta thấy cũng sẽ là đỡ đau khớp hơn.
Đó là một số tên những thực phẩm mà có thể dùng tốt cho những người mắc bệnh thoái hóa khớp và cột sống, đúng không ạ?